Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình vừa ký công điện số 1793 về bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Kỷ Hợi và lễ hội Xuân 2019.
Theo đó, để bảo đảm trật tự an toàn giao thông cho nhân dân vui đón dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Kỷ Hợi và lễ hội xuân 2019.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo các đơn vị trực thuộc Bộ, các sở giao thông vận tải lập kế hoạch cụ thể và huy động tối đa phương tiện vận chuyển hành khách bảo đảm tiêu chuẩn an toàn kỹ thuật.
Đáp ứng nhu cầu đi lại tăng cao, đẩy mạnh ứng dụng bán vé điện tử, nâng cao chất lượng dịch vụ, niêm yết công khai giá vé theo tuyến, thời gian và loại hình dịch vụ.
Kiên quyết không để hành khách về quê ăn Tết chậm do thiếu phương tiện, tăng cường kiểm tra và xử lý nghiêm tình trạng tăng giá vé trái quy định, tăng cường kiểm tra, chỉ đạo các trạm thu phí đường bộ tổ chức phân luồng giao thông hợp lý.
Đình chỉ hoạt động các bến xe trái phép, phương tiện không bảo đảm tiêu chuẩn an toàn, dụng cụ cứu sinh, chở quá khổ, quá tải trọng, quá số người quy định.